Pháp y, tỷ lệ thương tích của ông Trung do bị bạo hành là 48%. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội đang tạm giữ bà Vũ Thị Thúy, quê tỉnh Thanh Hóa, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Bà Thúy bị tạm giữ vì có hành
Vi đưa ra thông tin sai sự thật về công ty Nhật Nam có nhiều bất động sản dự án đầu tư có lợi nhuận cao.
Để huy động vốn của nhiều cá nhân rồi sử dụng một phần tiền này để trả lãi cho các cá nhân.
Từ đó bà Thúy đã chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Công ty bất động sản Nhật Nam thành lập nhiều chi nhánh và các văn phòng giao dịch bất động sản.
Tại các tỉnh thành trên cả nước, lôi kéo nhiều nhà đầu tư tham gia góp vốn với cam kết trả lợi nhuận hàng ngày.
Với tỷ suất lợi nhuận cao từ 5 đến 7% một tháng, tương đương với 60 đến 84% một năm.
Kèm theo nhiều ưu đãi bất động sản.
Hoạt động này được nhiều cơ quan, trong đó có Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an cảnh báo.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro cho các nhà đầu tư, nguy cơ phức tạp về an ninh kinh tế và an ninh trật tự.
Thưa quý vị, hoạt động của tội phạm mua bán người đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Với nhiều phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Thời gian qua, Công an tỉnh Bạc Liêu đã đấu tranh triệt phá và bắt giữ nhiều đối tượng.
Liên quan đến tội phạm này.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nâng cao nhận biết.
Phát hiện sớm, đấu tranh với các tội phạm mua bán người để có biện pháp phòng tránh.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu vừa triệt phá thành công đường dây mua bán người sang Trung Quốc.
Bắt giữ đối tượng Lương Thị Hải, sinh năm 1994, ở tỉnh Nghệ An.
Phạm Thị Tú, sinh năm 1962, ở tỉnh Bạc Liêu cùng đồng bọn.
Bằng thủ đoạn môi giới hôn nhân.
Các đối tượng lôi kéo những phụ nữ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Thiếu hiểu biết để lừa bán sang Trung Quốc với giá từ 90 đến 100 triệu đồng.
Hứa hẹn qua bên nước bạn lấy chồng giàu sang hoặc làm việc lương cao.
Tuy nhiên, khi sang tới Trung Quốc, các đối tượng bán những phụ nữ này từ 300 đến 400 triệu đồng.
Các nạn nhân thường bị bán làm vợ, đi tiếp khách và bị hành hạ ngược đãi.
Với cái thủ đoạn này thì số đối tượng này cũng đã lừa được hàng chục phụ nữ sang Trung Quốc.
Mà đáng chú ý thì trong số đó có.
Những trẻ em dưới 16 tuổi. Thì hiện nay là cơ quan an ninh điều tra cũng đã khởi tố 7 bị can.
Trong đó đề nghị truy tố 6 bị can và ra quyết định truy nã một đối tượng hiện đang lẫn trốn tại Trung Quốc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Từ năm 2021 đến nay đã bóc gỡ 5 vụ liên quan đến mua bán người, bắt giữ 13 đối tượng.
Theo nhận định của cơ quan công an, thủ đoạn của các đối tượng mua bán người không mới.
Những phương thức đã có những thay đổi.
Ngoài việc cấu kết với những đối tượng người nước ngoài để mua bán người xuyên quốc gia, các đối tượng hiện nay còn thực hiện việc mua bán ngay trong nội địa. Thời gian qua thì cái tình hình tội phạm mua bán người trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu tuy có giảm.
các đối tượng hiện nay còn thực hiện việc mua bán ngay trong nội địa
Lừa gạt rồi mua bán phụ nữ qua lại các cơ sở với nhau.
Đa số nạn nhân của tội phạm mua bán người là phụ nữ.
Người dân tộc thiểu số có kinh tế khó khăn, thiếu thông tin về phòng chống mua bán người.
Chỉ cần các đối tượng rụ rỗ, vẽ ra những viễn cảnh như lấy chồng nước ngoài.
Việc nhẹ lương cao, nhiều nạn nhân vì muốn thay đổi cuộc sống đã tin vào các đối tượng này.
Để rồi sập bẫy tội phạm mua bán người.
Em có gặp được một người phụ nữ tên là Tú lớn tuổi, là dẫn theo hai người phụ nữ nữa.
Xuống là nói là sẽ đi chung với em.
Thì Ngọc có nói em là thôi thì sang Trung Quốc đi làm vài tháng.
Bay ra tới sân bay Nội Bài của Hà Nội.
Thì đưa ra tới đó là nói là bắt xe đi lên Cao Bằng.
Là lên tới Cao Bằng sẽ có người đón đưa qua biên giới ở tỉnh Hà Nam, Trung Quốc.
Sang đó bắt em làm đi lấy chồng và đi tiếp khách.
Nhưng mà sau đó em không đồng ý và em trốn.
Em trốn và bắt lại.
Rồi đưa em về một cái.
Lô cốt là em không biết chỗ nào và đánh đập.
Tội phạm mua bán người được dự báo vẫn có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Do vậy, trong thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu sẽ tiếp tục làm tốt công tác đấu tranh phòng ngừa.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần nhận thức và nâng cao cảnh giác, tránh trở thành nạn nhân của mua bán người.
Liên quan đến thông tin từ báo chí Hàn Quốc đưa tin ban đầu.
Về việc bắt giữ hai tiếp viên hàng không Việt Nam vận chuyển tinh dầu cần sa.
Sáng ngày 7 tháng 9, ông Đinh Việt Sơn, Phó Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam.
Cho biết cục đã chỉ đạo các hãng hàng không xác minh vụ việc và sớm có báo cáo.
Trước đó, theo đài MBC đưa tin, ngày 6 tháng 9, Sở Cảnh sát Incheon, phía tây của Seoul, Hàn Quốc.
Đã bắt giữ hai trong số bốn thành viên phi hành đoàn của một hãng hàng không Việt Nam.
Để điều tra về hành vi buôn lậu ma túy.
Hai nữ tiếp viên này bị nghi ngờ giấu cần sa dạng lỏng, tức tinh dầu cần sa.
Trị giá 300 triệu won, tương đương với hơn 5,4 tỷ đồng.
Trong các hộp đựng mỹ phẩm và mang vào Hàn Quốc từ tháng 4 năm 2023.
Theo kết quả điều tra của cảnh sát, hai nữ tiếp viên trên nhận họ đã chuyển hàng hộ.
Từ Việt Nam sang Hàn Quốc với tiền công khoảng 68.000 won đến 150.000 won.
Tương đương với từ 1,2 triệu cho đến 2,7 triệu đồng cho mỗi lần chuyển hàng.
Các nữ tiếp viên cho biết là họ chỉ nhận vận chuyển hàng mà hoàn toàn không biết.
bên trong là cần xa